Rõ hơn về phương pháp này, xin mời quý vị cùng theo dõi. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Thưa bác sĩ, u xơ tử cung là một bệnh lý phổ biến ở chị em phụ nữ.
Và hiện nay phương pháp nút mạch được nhiều chị em lựa chọn để điều trị u xơ tử cung.
Bác sĩ có thể cho biết nút mạch u xơ tử cung là gì?
Và đối với phương pháp này thì chúng ta sẽ cần tiến hành ra sao ạ?
Mục đích của phương pháp điều trị là điều trị bảo tồn cái tử cung cho người phụ nữ.
Đồng thời giữ lại tất cả những cái chức năng cho người phụ nữ.
Và nó là một phương pháp điều trị can thiệp tối thiểu, xâm lấn tối thiểu.
Tức là chỉ cần một đường vào rất nhỏ khoảng 20 mm.
Từ vùng đùi hoặc là vùng cổ tay.
Để chúng ta luồn các cái dụng cụ đặc biệt vào cái động mạch tử cung.
Chúng ta sẽ chụp lên, chúng ta sẽ thấy được cái mạch máu nuôi cái u xơ tử cung.
Sau đó chúng ta sẽ bít tắc cái động mạch nó lại.
Với mục đích là bỏ đói khối u và khối u nó sẽ teo đi.
Hoặc là những cái khối u mà gây cường kinh, rong kinh.
Thì nó giảm những cái triệu chứng cường kinh, rong kinh cho người phụ nữ.
Thế thì cái này thì điều trị thì các bước điều trị thì nó.
Khá là cũng là đơn giản.
Thế trước khi người bệnh sẽ đến được đến sẽ khám làm các xét nghiệm cơ bản.
Sau đó được chụp cộng từ cái tử cung phần phụ.
Chụp cộng từ thì nó có hai mục đích.
Thứ nhất là sẽ đánh giá chính xác cái khối u nằm như thế nào so với tử cung.
Và cái mức độ can thiệp ra sao.
Thứ hai là khi chúng tôi tiêm thuốc vào, chúng tôi biết rằng cái khối u này có tăng sinh mạch hay không.
Để bởi khối u càng tăng sinh mạch thì nút mạch nó càng hiệu quả.
Đặc biệt là để chúng ta sẽ phân biệt những bệnh khác.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì so với những cái phương pháp truyền thống cũ.
Bác sĩ có thể cho biết nút mạch u xơ tử cung sẽ có những cái ưu điểm cụ thể như thế nào ạ?
Cái ưu điểm vượt trội của nó là đảm bảo cái nó.
Nó gọi là từ bảo tồn mà.
Bảo tồn cho nó đảm bảo những cái chức năng.
Ví dụ như người phụ nữ vẫn còn kinh, người phụ nữ vẫn còn tử cung.
Không có sẹo.
Cái chất lượng cuộc sống cũng sẽ tốt hơn.
Bởi vì mình đang hàng tháng đều đặn có kinh tự nhiên.
Bây giờ mà phẫu thuật mà cắt tử cung chẳng hạn.
Mất kinh đi thì nó cũng khác.
Và cái chất lượng cuộc sống nó sẽ có thể sẽ ảnh hưởng.
Nó sẽ ảnh hưởng đến cái âm đạo của người phụ nữ.
Sau khi cắt và cắt tử cung.
Có thể khô, có thể nhiều vấn đề.
Thế thì nhưng mà cái nút mạch thì mình bảo tồn toàn bộ.
Không cắt đi cái gì.
Bởi vì thực ra thì.
Về mặt điều trị thì bảo tồn được vẫn là tốt nhất.
Khi không bảo tồn được thì mới phải cắt.
Đương nhiên cũng sẽ có trường hợp phải mổ và có trường hợp không mổ.
Thì cái này thì cần mình có cái sự trao đổi.
Và thảo luận giữa các bác sĩ, các chuyên khoa.
Để tìm ra một cái biện pháp nào tốt nhất cho người bệnh.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì bệnh nhân sẽ cần chuẩn bị những gì?
Trước và sau khi nút mạch u xơ tử cung.
Đối với người bệnh thì cũng chỉ làm các xét nghiệm cơ bản như tôi nói trước.
Thế người bệnh chỉ chuẩn bị là.
Không liên quan đến cái kỳ kinh của người bệnh.
Vì bệnh nhân đang có kinh thì không làm được.
Phải sau, trước hoặc sau kỳ kinh.
Và người bệnh cũng chỉ cần.
Sắp xếp thời gian từ 1 đến 2.
Ngày ở viện thôi.
Tức là ít lắm, khoảng 95% là chỉ nằm một đêm thôi.
Nhưng cá biệt cũng có thể một số người nằm đến 2 ngày.
Thì mình sắp xếp công việc nó phù hợp.
Để mình đi và.
Mình làm thì nó không mất nhiều thời gian.
Và cái chuẩn bị thì người bệnh cũng.
cần làm cái phương pháp này thì người bệnh
Trước khi làm can thiệp thì bệnh nhân vẫn có thể ăn.
Chứ không phải chuẩn bị gì cầu kỳ.
Như là những cái phẫu thuật về ống đường tiêu hóa.
Hay những cái phẫu thuật là phải.
Thì nó sẽ phải chuẩn bị nhiều hơn.
Một số ưu điểm của nút mạch trị u xơ tử cung được các bác sĩ nhận định gồm không can thiệp quá nhiều trên cơ thể của người bệnh và không để lại.